Cung cấp cho nền kinh tế khoảng 90 triệu tấn đá vôi xi măng, khoảng 70 triệu mét khối đá vật liệu xây dựng thông thường, gần 100 triệu mét khối cát xây dựng, cát san lấp, trên 45 triệu tấn than, trên 3 triệu tấn quặng sắt.
Giá trị sản lượng ngành khai khoáng không kể dầu khí chiếm khoảng từ 4 đến 5% tổng GDP hàng năm.
Đóng góp trực tiếp cho ngân sách từ tiền cấp quyền khai thác khoáng sản, thuế tài nguyên, phí bảo vệ môi trường, không kể dầu khí.
Từ năm 2014 đến nay, trung bình mỗi năm từ 16 đến 20.000 tỷ đồng. Trong đó, thuế tài nguyên từ 10.000 đến 11.000 tỷ đồng.
Tài nguyên khoáng sản trở thành một trong những nguồn lực để phát triển kinh tế xã hội đất nước trong từng thời kỳ.
Những năm qua, công tác quản lý nhà nước về khoáng sản đã có những chuyển biến rõ nét.
Tình trạng cấp phép tràn lan cơ bản được khắc phục, ngành công nghiệp khai thác, chế biến khoáng sản chuyển dần từ phát triển theo bề rộng sang phát triển theo chiều sâu.
Quy định về thu tiền cấp quyền khai thác khoáng sản đã đi vào thực tế cuộc sống.
Hoạt động khai thác khoáng sản đã tạo công ăn việc làm cho hàng chục vạn lao động.
Góp phần không nhỏ vào sự phát triển bền vững của ngành công nghiệp khai thác, chế biến khoáng sản chính là việc đổi mới không ngừng hoạt động quản lý.
Trong đó có công tác cải cách hành chính, đặc biệt là ứng dụng công nghệ thông tin vào hoạt động này.
Triển khai chương trình hành động của Bộ Tài nguyên và Môi trường thực hiện nghị quyết số 36A NQCP ngày 14 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ về chính phủ điện tử đối với lĩnh vực địa chất và khoáng sản.
Cục Công nghệ Thông tin đã tích cực và chủ động phối hợp triển khai.
Các nội dung ứng dụng công nghệ thông tin tại Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam.
Cụ thể, đã triển khai xử lý các văn bản trên hệ thống phần mềm quản lý hồ sơ công việc, triển khai cập nhật hồ sơ xử lý, giải quyết thủ tục hành chính trên phần mềm hỗ trợ giải quyết thủ tục hành chính theo cơ chế một cửa từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 đến nay.
Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam đã thống nhất phối hợp triển khai các dịch vụ công trong lĩnh vực địa chất và khoáng sản theo đúng lộ trình triển khai chính phủ điện tử.
Đối với luật khoáng sản và nghị định hướng dẫn thi hành luật cũng như các cái thông tư hướng dẫn ấy.
Thì tựu chung lại thì nó cũng có một số các cái nội dung quy định nhằm cải cách hành chính trong cái lĩnh vực này.
Trước hết là đối với luật thì chúng ta biết là quy định của luật khoáng sản thì cũng là lần có thể nói là lần đầu tiên trong quy định của luật.
Là quy định rất cụ thể cái thành phần hồ sơ, thời gian hải quyết hồ sơ được quy định trong luật.
Và căn cứ vào cái quy định của luật đó về thời gian, về thành phần hồ sơ, nội dung hồ sơ thì nghị định của Chính phủ.
Quy định cụ thể chi tiết về hình thức, số lượng và cái tiếp nhận cũng như trình tự thực hiện từng khâu cấp phép thăm dò khai thác khoáng sản.
Và đặc biệt là trong Nghị định 158 thay thế cái Nghị định số 15 ngày 2 mùng 9 tháng 3 năm 2012.
Thì đã bổ sung thêm một hình thức.
Tiếp nhận, đó là tiếp nhận hồ sơ và xử lý hồ sơ qua môi trường mạng.
Mà chính là cái tiếp nhận và thẩm định qua hình thức dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Thế còn trong quy định của luật cũng như nghị định thì các quy định về thành phần, nội dung, số lượng, thời gian giải quyết.
Các cái đơn vị tiếp nhận cũng như thời gian chuyển các cái hồ sơ là được quy định rất là cụ thể.
Về thời gian đối với cơ.
Quan tiếp nhận, đối với các cái cơ quan tham gia phối hợp, đối với cơ quan trình hồ sơ cũng như cơ quan quyết định phê duyệt cái cấp phép hoạt động khoáng sản.
Và đây cũng là cái cơ sở để chúng tôi nó cũng rõ ràng và minh bạch để chúng tôi xây dựng cái quy trình ISO.
áp dụng hệ thống quản lý chất lượng iso chín một hai nghìn mười tám rồi quy trình xây dựng quy trình đổi bộ
tổng cục địa chất quán sản việt nam thực hiện thường xuyên việc cập nhật thông tin hồ sơ hoạt động quán sản việt nam
Tổng cục Địa chất Khoáng sản Việt Nam thực hiện thường xuyên việc cập nhật thông tin hồ sơ hoạt động khoáng sản mới tiếp nhận trên hệ thống phần mềm văn phòng một cửa của Bộ.
Hoàn thiện và ban hành quy trình nội bộ tiếp nhận, thẩm định hồ sơ hoạt động khoáng sản, đóng cửa mỏ khoáng sản theo hướng công khai.
Minh bạch, rõ ràng trách nhiệm của từng đơn vị, cá nhân, đồng thời quy định trách nhiệm cập nhật thông tin giải quyết thủ tục hành chính của hồ sơ.
Trên phần mềm văn phòng một cửa để lãnh đạo bộ, lãnh đạo tổng cục cũng như doanh nghiệp thuận tiện theo dõi, tra cứu.
Tổng cục cũng chỉ đạo quyết liệt ứng dụng công nghệ thông tin trong xử lý văn bản đi đến qua phần mềm hồ sơ công việc của Bộ.
Đã triển khai thực hiện trong toàn tổng cục phần mềm hồ sơ quản lý công việc của bộ để xử lý văn bản trên môi trường mạng.
Phần mềm một cửa để nhập các hồ sơ cấp phép hoạt động khoáng sản tiếp nhận vào văn phòng, văn phòng tiếp nhận và trả kết quả.
Triển khai áp dụng chữ ký số theo chỉ đạo của lãnh đạo bộ, Tổng cục đang hoàn thiện các chức năng, giao diện của portal.
Quản trị của Cổng Thông tin Điện tử Tổng cục.
Từ tháng 6 năm 2017, Tổng cục Địa chất và Khoáng sản đã chính thức áp dụng hình thức tiếp nhận hồ sơ qua môi trường mạng.
Và cụ thể là dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Theo đó, các doanh nghiệp không cần đến cơ quan tiếp nhận mà sẽ đăng ký một mã số trên môi trường mạng trong chương trình của Tổng cục.
Tiếp đó, các doanh nghiệp sẽ đăng ký mã số, nộp hồ sơ gồm đơn, các văn bản liên quan đến giấy tờ pháp lý của doanh nghiệp, bản đồ.
Đối với hồ sơ khai thác là dự án đầu tư, các văn bản đi kèm cùng quyết định phê duyệt dự án đầu tư.
Chủ trương đầu tư, báo cáo đánh giá tác động môi trường hoặc phương án cải tạo môi trường, các bản vẽ kèm theo theo quy định.
Bên cạnh đó, với khâu quản lý hậu cấp phép, việc lưu trữ hồ sơ rất thuận lợi, cơ quan quản lý không phải mất thời gian trong việc đăng tải hồ sơ.